Ở nhà mình cũng thêu ạ. Thế trang phục này của chị là cũng là thêu tự tay chị thêu đấy ạ?
Tự mình thêu ạ.
Bao lâu thì mới được bộ quần áo như thế này hả chị? Cố thêm một năm còn không được một bộ, nếu mà mình thêu đẹp nữa. Ui, thêm một năm không đủ một bộ luôn ạ. Vâng. Gia đình nhà bác Diệu cũng như gia
cố theo một năm không được một bộ một năm thì thêm đẹp luôn
thêm một năm không được một bộ luôn ạ
Mâm cơm của nhà bác Siệu thì đã gần hoàn thành xong.
Có một số món thì mọi người vẫn đang chế biến.
Và giữa cái lạnh của miền Tây Bắc không thể nào xua tan đi được cái không khí ấm cúng của bữa cơm gia đình.
Ăn thích ăn món gì?
Đi học có xa không?
Xa thế đi bộ à?
Còn bao nhiêu món nữa đấy ạ?
Hai món. Hai.
Món này làm tiết canh.
Món này để làm tiết canh.
Thế còn món này?
Thịt luộc.
Xong thì ra ăn nhé.
Đổ vào trong này ạ.
Màu tím thì được làm từ gì đấy ạ?
Màu tím là làm cái lá.
Lấy lá về thì nó nấu sôi thì nó lấy ra để tí lấy.
Cho nó ngơm gạo.
Có đầy đủ nhận dụ mình hay.
Maaiz haaix nyungc, ba'liemh zuqc maaih gauh.
Cái này là ở đâu ạ? Hay có hai chuối ở vườn nhà mình ạ? Naaiv dungz yie mbuo ganh uix daaih.
Haaix nyungc lai se yie mbuo ganh zuangx biou yie mbuo.
Mingh ndau lomh gaeqv daaih nyei.

Trong ngày đầu tiên của năm mới, người.

Nhất định phải có thịt lợn.
Bánh sừng trâu, bánh dày. Bữa sáng không được ăn.
Thẳng. Con gái phải ở nhà thêu thùa. Con.
cảm ơn các bạn đã theo dõi